Cơn mưa lớn kéo dài từ đêm ngày 21 sang ngày 22 tháng 9 đã khiến nhiều tuyến phố của thành phố Hà Nội bị ngập nặng.
Giao thông trên nhiều tuyến phố sáng và chiều nay đã rơi vào cảnh ùn tắc cục bộ.
Lực lượng chức năng phải cấm một số tuyến đường nhằm đảm bảo an toàn cho người tham gia giao thông.
Thông tin tổng hợp của truyền hình Công an Nhân dân.
Khu đô thị Đền Lừ, phường Hoàng Văn Thụ, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Từ đêm hôm qua đến chiều nay, đường vẫn ngập sâu trong nước.
Phương tiện chết máy hàng loạt.
Người tham gia giao thông vất vả di chuyển trên đường.
Cơn mưa đêm ngày 21 rạng sáng ngày 22 đã khiến nhiều khu vực tại thành phố Hà Nội bị ngập nặng.
Một số điểm ngập sâu như tại Trương Định, Đền Lừ, cầu Vĩnh Tuy.
Hiện nay thì tôi đang đứng tại khu vực đường Đền Lừ.
Khu vực này nằm cạnh với hồ Đền Lừ.
Nên trong nhiều giờ qua thì tuyến đường này đã bị tê liệt.
cơn mưa đêm ngày hai mươi một dạng sáng ngày hai mươi hai đã khiến nhiều khu vực tại thành phố hà nội bị ngập nặng

Là chảy có những cái nhà mà thấp là chảy ngập hết vào trong nhà.
Tại tuyến phố Minh Khai, quận Hoàng Mai, ảnh hưởng của trận mưa khiến các phương tiện giao thông đi qua đây bị ùn tắc liên tục.
Lực lượng chức năng đã phải rất vất vả trong công tác điều tiết giao thông.
Công an phường Vĩnh Tuy hôm qua mà đã trực 100% quân số để sáng hôm nay chủ động phân luồng giao thông để đảm bảo cho người dân lưu thông trên đường.
Tại phố Định Công, nước ngập khá sâu ở đoạn phố gần tiếp giáp đường Giải Phóng, khiến cả tuyến phố ách tắc.
Quận Long Biên cũng là trọng điểm mưa với lượng trên 200 mm.
Nhiều tuyến đường như Nguyễn Sơn, Ngọc Lâm, vòng xuyến ngã tư Cổ Linh, đường dẫn cầu Vĩnh Tuy bờ Bắc, Nguyễn Văn Linh bị ngập sâu nửa mét nước.
Mưa lớn cũng khiến cho đường Cầu Giấy, đoạn đang thi công tuyến đường sắt đô thị đoạn Nhổn ga Hà Nội bị ngập sâu vào đêm qua.
Rất may sáng nay nước đã rút nên không xảy ra tắc đường ở đây. Cái tình trạng làm đường này thì dân thì bức xúc nhiều. Nói chung là cũng chỉ mong thế nào để làm nhanh nhanh hoặc là cái hệ thống thoát nước của mình cho nó làm cho nó khẩn trương cái tí, chứ còn người dân đi lại bức xúc.